Tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức xuất viện cho 4 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó có bệnh nhân mắc COVID-19 90 tuổi được công bố khỏi bệnh.
Trường hợp được xuất viện gồm bệnh nhân 777, bệnh nhân 910, bệnh nhân 909, bệnh nhân 525, 90 tuổi.
Tất cả 4 bệnh nhân này cùng trú ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Bốn bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định và có 3 lần trở lên cho kết quả xét nghiệm âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân này sẽ được Trung tâm Y tế huyện Duy Xuyên đưa về cách ly theo dõi tại nhà trong vòng 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Được biết đến nay, Quảng Nam đã có 46 bệnh nhân mắc COVID-19 được khỏi bệnh và đã qua 19 ngày liên tiếp không có ca nhiễm mới ở cộng đồng.